hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Văn An, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể Trung ương. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đại biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, hòa bình, độc lập, thống nhất. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Các đại biểu nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, chiến sĩ, đồng bào đã anh dũng chiến đấu.
Hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh vì sự trường tồn của dân tộc.
Dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an Nhân dân.
Trong không khí trang nghiêm, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài.
Người sáng lập và rèn luyện Đảng ta cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang.
Của Đảng và dân tộc, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu.
Hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đúng ngày kỷ niệm 132 năm sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh và ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Quốc phòng tổ chức lễ trao giải thưởng Hồ Chí Minh.
Giải thưởng nhà nước về khoa học và công nghệ đợt 6 cho hai công trình đặc biệt xuất sắc.
Trong lĩnh vực quân sự quốc phòng. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự và chủ trì lễ trao giải thưởng.
Giải thưởng Hồ Chí Minh về khoa học và công nghệ là giải thưởng cao quý mà Đảng và Nhà nước.
Trao tặng các tác giả công trình, cụm công trình khoa học và công nghệ đặc biệt xuất sắc.
Có tính đột phá về khoa học và công nghệ, hiệu quả kinh tế xã hội, có giá trị to lớn phục vụ sự nghiệp cách mạng.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định các công trình, cụm công trình.
Được trao giải thưởng Hồ Chí Minh có giá trị đặc biệt to lớn, là kết quả của sự dày công.
Nghiên cứu, cống hiến trí tuệ, tài năng của đội ngũ cán bộ khoa học công nghệ. Kết quả của hai công trình được trao ngày hôm nay đã có những tiến bộ vượt bậc về công nghệ và chất lượng sản phẩm.
Cung cấp bảo đảm kỹ thuật giúp cho quân chủng, binh chủng tiến thẳng lên hiện đại, góp phần nâng cao tiềm lực quân sự quốc phòng, khả năng tác chiến của quân đội ta, góp phần tiết kiệm ngân sách quốc phòng so với việc nhập khẩu các loại thiết bị quân sự. Chủ tịch nước nêu rõ, xác định quan điểm phát triển khoa học công nghệ có vai trò đặc biệt quan trọng.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã tiếp tục khẳng định, tiếp tục thực hiện nhất.
và giải thưởng các công trình được trao ngày hôm nay
Thiết kế đến sản xuất để phát triển các sản phẩm khoa học, quân sự, quốc phòng nói chung, các loại vũ khí trang thiết bị hiện đại nói riêng, phù hợp với điều kiện địa hình và cách đánh của quân đội ta. Tôi đề nghị chính phủ.

Của cán bộ quản lý khoa học công nghệ ở các cấp, các ngành. Xác định những thành tựu khoa học công nghệ tiên tiến phải được ứng dụng trong lĩnh vực quân sự quốc phòng, Chủ tịch nước đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo, xác định rõ.
Các chủ trương định hướng phát triển khoa học công nghệ quân sự trong giai đoạn mới, đáp ứng yêu cầu xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao bằng chứng nhận giải thưởng cho các nhà khoa học.
Đồng tác giả của các công trình đoạt giải.
Thưa quý vị, từ phong trào thi đua phụ nữ công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững.
Phụ nữ công an đã trưởng thành về mọi mặt, số lượng hội viên ngày càng tăng.
Vai trò vị thế của phụ nữ công an trong gia đình và xã hội ngày càng được khẳng định.
Dù ở cương vị, vị trí công tác nào thì cán bộ hội viên phụ nữ Công an Nhân dân cũng luôn phát huy bản lĩnh.
Trí tuệ, sự cần mẫn, tận tụy với công việc, luôn phấn đấu, học tập, rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Và rèn luyện phẩm chất tự tin, tự trọng, trung hậu, đảm đang của người phụ nữ Việt Nam.
Khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị tổng kết phong trào thi đua phụ nữ Công an Nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ động, trách nhiệm, kỷ cương, sáng tạo vì an ninh Tổ quốc, xây dựng gia đình hạnh phúc bền vững trong Công an Nhân dân.
Giai đoạn 2017-2021 được tổ chức vào sáng nay ngày 19 tháng 5.
Với tỷ lệ nữ là gần 15% trong tổng số biên chế lực lượng công an nhân dân.
Phụ nữ công an luôn năng động, sáng tạo, gương mẫu, trách nhiệm, phát huy ý chí, nghị lực, vươn lên hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đóng góp không nhỏ cùng lực lượng công an nhân dân trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Nhiều đồng chí đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc, chiến sĩ thi đua toàn lực lượng và các cấp hội phụ nữ.
Được tặng thưởng các danh hiệu, phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước.
Xuất hiện ngày một nhiều hơn tấm gương phụ nữ công an dũng cảm, những bông hồng thép có sức lan tỏa sâu rộng trong lòng nhân dân.
Lần đầu tiên lực lượng công an có một đồng chí nữ là ủy viên chuyên trách Hội đồng Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Có phụ nữ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, có hàng trăm cán bộ nữ tình nguyện về công tác ở cơ sở.
Cụ thể hóa phong trào thi đua, các cấp hội phụ nữ đã xây dựng, triển khai thực hiện 235 công trình, mô hình phần việc, giải quyết khâu yếu.
Việc khó, những nội dung công tác trọng tâm, biểu dương những kết quả đạt được của phụ nữ công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đặc biệt yêu cầu đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả các phong trào thi đua, phát huy tính năng động, sáng tạo.
Có hình thức phong phú, đa dạng, thu hút lôi cuốn đông đảo hội viên tham gia.
Đổi mới hơn nữa về cả nội dung và hình thức, các hoạt động phong trào cần hướng về cơ sở, đa dạng hóa và cụ thể hóa bằng những công trình, mô hình, phần việc bám sát vào nhiệm vụ chính trị của cơ quan, đơn vị, địa phương, phù hợp với thực tiễn ở cơ sở và về nữ giới. Thực sự coi trọng về tính hiệu quả, tránh phô trương hình thức. Mỗi cán bộ hội viên cần nhận thức đúng đắn, tích cực tham gia các phong trào thi đua, thường xuyên rèn luyện và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân, học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh. Phát huy những kết quả đã đạt được, thực hiện phong trào thi đua phụ nữ công an bản lĩnh, nhân văn, kỷ cương, trách nhiệm vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc gia đình giai đoạn 2022-2026 trong Công an Nhân dân. Phụ nữ Bộ Công an xác định phong trào phải được thực hiện nghiêm túc, sâu rộng trong toàn thể.
Cán bộ hội viên phụ nữ công an với nội dung đổi mới, sáng tạo, có chiều sâu, tạo khí thế thi đua sôi nổi.

có hình thức phong phú đa dạng thu hút lôi cuốn đảo hội viên tham gia

Lực lượng công an nhân dân. 40 cá nhân đạt giải thưởng Phụ nữ công an tiêu biểu năm 2020, 2021 là những nữ cán bộ chiến sĩ mưu trí, bản lĩnh, kiên quyết đấu tranh và sẵn sàng đương đầu với những khó khăn gian.

Phong trào dân vận khéo tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, biên giới, vùng trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ chúc mừng 40 cá nhân đạt giải thưởng Phụ nữ Công an tiêu biểu được tuyên dương và cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Cán bộ, hội viên phụ nữ trong Công an Nhân dân cần phải tiếp tục phấn đấu không ngừng, học tập theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Tích cực rèn luyện, nâng cao bản lĩnh chính trị vững vàng, vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu và mong muốn Hội Phụ nữ các cấp và các hội viên của phụ nữ trong Công an Nhân dân tổ chức và thực hiện tốt phong trào thi đua.
Các cuộc vận động chú ý hướng về cơ sở.
Mỗi cán bộ hội viên cần nhận thức sâu sắc hơn nữa về trách nhiệm của bản thân, ra sức tự học, tự rèn, tự soi, tự sửa và vươn lên hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Qua mỗi câu chuyện được các nữ cán bộ chiến sĩ chia sẻ tại chương trình, càng thể hiện rõ nét hơn bản lĩnh, trí tuệ, tinh thần sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Thành tích và chiến công mà phụ nữ công an nhân dân đã đạt được là biểu tượng cho sự đoàn kết, bản lĩnh, trí tuệ, sự chủ động, trách nhiệm và nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Đồng thời khắc họa một cách đậm nét phẩm chất cao đẹp của người phụ nữ công an, bản lĩnh, nhân văn, trí tuệ, kỷ cương vì an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 5 năm.
tám trăm chín mươi mười chín tháng 5 năm hai nghìn.
Người là tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng, hết lòng, hết sức cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Vâng, đúng ngày sinh nhật của Bác, hàng nghìn người dân từ mọi tầng lớp không quản ngại đường xá xa xôi, thời tiết đã đến thủ đô Hà Nội vào lăng viếng Bác.
Tất cả đều mang trong mình những tấm chân tình của người con đất Việt gửi đến người cha già kính yêu của dân tộc với một lòng thành kính.
Từ 7 giờ sáng, đông đảo người dân từ khắp mọi miền đất nước đã xếp hàng dài để được vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến đây, đồng bào cả nước đều mang trong mình những tấm chân tình của người con đất Việt gửi đến Bác Hồ kính yêu.
Chúng tôi đây luôn luôn hướng về Bác, luôn luôn để khao khát một ngày này để được gặp Bác trong cuộc đời. Được nhiều lần là cái tốt, mà chỉ dù có được một lần cũng rất là vui lòng và rất thỏa mãn được đến đây.
Dù lượng người trong sáng nay dồn về đây rất đông, tuy nhiên ai nấy đều ý thức xếp hàng trật tự, không chen lấn xô đẩy.
Nhiều trường học cũng cho các em học sinh đến tham quan Lăng Bác với mong muốn giúp các em tưởng nhớ và tìm hiểu lịch sử của vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
nhiều trường học cũng cho các em học sinh đến tham quan lăng bác với mong muốn giúp các em tưởng nhớ và tìm hiểu lịch sử của vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc
nhiều trường học cũng cho các em học sinh đến tham quan lăng bác với mong muốn giúp các em tưởng nhớ và tìm hiểu lịch sử của vị lãnh tục
nhiều trường học cũng cho các em học sinh đến tham quan lăng bác với mong muốn giúp các em tưởng nhớ và tìm hiểu lịch sử của vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc